Kính chào quý vị và các bạn.
Nhiều doanh nghiệp đang thiếu hụt lao động dù đơn hàng tăng cao, sản lượng vải thiều sớm giảm mạnh.
Các hãng hàng không mở bán vé máy bay khuyến mại trong dịp cao điểm hè.
Đây là những thông tin chính sẽ được chuyển tới quý vị trong chương trình Nhịp sống kinh tế ngày hôm nay.
Với doanh số ảm đạm, những tháng đầu năm, các đại lý ô tô đang kỳ vọng chính sách giảm lệ phí trước bạ.
Nếu được áp dụng sẽ tạo một cú hích cho doanh số trong nửa cuối năm.
Thủ tướng Chính phủ đã giao Bộ Tài chính nghiên cứu đề xuất với Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ trong tháng 5.
Về gia hạn thời hạn nộp thuế, giảm lệ phí trước bạ ô tô sản xuất, lắp ráp trong nước.
Thông tin này đã ngay lập tức tác động đến thị trường ô tô trong nước những ngày qua.
Bởi nếu được đề xuất và thông qua thì lệ phí trước bạ sẽ tiếp tục được giảm vào nửa cuối năm nay.
Nhiều đại lý ô tô cho biết, các hãng xe và kể cả đại lý ở thời điểm hiện tại vẫn liên tục tung nhiều ưu đãi lớn.
Để kéo doanh thu và tăng tính cạnh tranh.
Tuy nhiên, phần lớn khách hàng vẫn có tâm lý chờ đợi những thông tin chính thức về chính sách giảm lệ phí trước bạ.
Để có thể hưởng các ưu đãi kép.
Nhiều doanh nghiệp đang đồng loạt tăng tuyển dụng lao động khi đơn hàng quay trở lại hoặc mở rộng quy mô nhà xưởng.
Tuy nhiên, dù đã đưa ra rất nhiều chính sách, hầu hết các doanh nghiệp vẫn chưa tuyển đủ lao động.
Theo thống kê của Trung tâm Dịch vụ Việc làm Thành phố Hồ Chí Minh, hiện có một số ngành nghề được doanh nghiệp đặt hàng tuyển dụng nhiều.
Nhưng lao động tìm việc chưa đáp ứng đủ.
Như ngành da giày và may mặc, các doanh nghiệp cần tuyển trên 1.200 người nhưng chỉ có 145 hồ sơ tìm việc.
Ngành thực phẩm đồ uống cần tuyển hơn 1.600 người nhưng chỉ có 32 hồ sơ tìm việc.
Ngành kỹ thuật cơ khí cần tuyển 304 người nhưng chỉ có 84 hồ sơ tìm việc.
Ngành xây dựng và kiến trúc cần tuyển 104 người nhưng chỉ có 4 hồ sơ tìm việc.
Dự kiến quý 2, nhu cầu nhân lực tại thành phố.

Tại Bình Dương cần tuyển hơn 22.000 lao động, còn tại Đồng Nai cần khoảng 3.000 lao động.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam, nếu cơ chế hạn ngạch trong Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam Hàn Quốc không được dỡ bỏ.
Tôm Việt Nam sẽ có nguy cơ mất khả năng cạnh tranh tại thị trường này.
2024 là năm thứ 10 thực hiện Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam Hàn Quốc.
Theo lộ trình, hầu hết các dòng hàng thủy sản có mức thuế về 0%.
Tuy nhiên, vẫn còn 7 dòng sản phẩm thủy sản nhập khẩu từ Việt Nam vào Hàn Quốc.
đang chỉ được hưởng ưu đãi thuế quan theo cơ chế hạn ngạch.
Tính tới nay, hạn ngạch miễn thuế hiện là 15.000 tấn một năm, trong đó có tôm.
Thực tế trong giai đoạn 2016 đến 2023, có 34 đến 48% sản lượng tôm Việt Nam nhập khẩu vào Hàn Quốc.
Phải chịu mức thuế ngoài hạn ngạch là 20%.
Việc này khiến các nhà nhập khẩu không còn động lực để tăng mua tôm Việt Nam.
Theo Sở Giao dịch Hàng hóa Việt Nam, một sàn giao dịch hàng hóa chuyên biệt cho thịt lợn sẽ được xây dựng trong năm nay.
Sở Giao dịch Hàng hóa Việt Nam đang tích cực phối hợp với Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh để xây dựng sàn giao dịch thịt lợn.
Đây là một trong những kế hoạch xây dựng, vận hành, phát triển các sàn giao dịch hàng hóa chuyên biệt.
Các mặt hàng thế mạnh của Việt Nam như cà phê, gạo, cao su hay các sản phẩm đặc thù như thịt lợn.
Tháng đầu năm, khối lượng giao dịch tại Sở Giao dịch Hàng hóa Việt Nam tăng trưởng 21,5% so với cùng kỳ năm trước.
Đặc biệt, tháng 4 ghi nhận khối lượng giao dịch đạt kỷ lục từ trước đến nay.
Nhiều mặt hàng nông sản thế mạnh của Việt Nam đều tăng trưởng mạnh.
Đây là cơ sở để xây dựng, vận hành các sàn giao dịch chuyên biệt cho thị trường Việt Nam trong thời gian tới.
Giá tiêu tại thị trường trong nước tiếp tục tăng mạnh 2.500 đến 3.000 đồng một kg ở một số địa phương trọng điểm.
Giao dịch trong khoảng từ 105.500 đến 107.000 đồng một kg.
Đồng thời giá tiêu xuất khẩu cũng đánh dấu chuỗi 11 tháng tăng liên tiếp.
Theo Cục Xuất nhập khẩu Bộ Công Thương, giá tiêu xuất khẩu trung bình của Việt Nam đang ở mức 4.437 đô la Mỹ một tấn.
Cao nhất kể từ tháng 5 năm 2022.
Đây cũng là tháng tăng thứ 11 liên tiếp.
Như vậy, từ đầu năm đến nay, giá hồ tiêu đã tăng khoảng 20.
Nguyên nhân chủ yếu từ việc nguồn cung suy giảm do chịu tác động của thời tiết xấu và người dân thu hẹp diện tích.
Dự báo các tháng còn lại quý 2, xuất khẩu hạt tiêu của Việt Nam vẫn sẽ tăng.
Trưởng khả quan nhờ nhu cầu tăng trở lại từ các thị trường khu vực châu Âu, châu Mỹ.
Và về dài hạn, giá tiêu tiếp tục tăng vì diện tích chưa thể phục hồi nhanh chóng.
Năm nay, do mất mùa nên sản lượng vải sớm dự kiến sẽ giảm so với những năm trước.
Điều này khiến người dân trồng vải không khỏi sốt ruột và lo lắng.
Thời điểm này, người tiêu dùng đã có thể thưởng thức những quả vải đầu mùa.
Hay còn gọi là vải sớm từ Đắk Lắk, Hải Dương, Quảng Ninh.
Ở thủ phủ vải Bắc Giang, khoảng hơn tuần nữa là các vùng trồng vải sớm mới được bước vào vụ thu hoạch.
Nhưng năm nay, bà con nhà vườn kém vui bởi vải sớm được giá nhưng sản lượng dự kiến giảm mạnh hơn 15%.
Còn khoảng 50.000 tấn.
Hiện các tổ hợp tác, nhà vườn đang tập trung chăm sóc vải để giữ sản lượng và chất lượng quả.
Với mong muốn giá cao sẽ bù đắp lại sản lượng hao hụt.
Ngành nông nghiệp tỉnh Bắc Giang cũng đang tiếp tục khảo sát và thu thập dữ liệu thực tế.
Nếu vùng trồng nào không đạt sản lượng, sẽ điều tiết tăng thêm sản lượng từ các mã vùng trồng có tỷ lệ đậu quả tốt.
Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương cho biết, từ đầu tháng 4 đến nay, giá cao su tại các sàn giao dịch châu Á biến động trái chiều.
Tuy nhiên, đa số đều tăng giá do lo ngại thiếu hụt nguồn cung.
Nguồn cung cao su có thể tiếp tục thiếu hụt trong năm 2024, 2025.
Thị trường toàn cầu sẽ thiếu khoảng 600 đến 800 nghìn tấn mỗi năm.
Sự chênh lệch cung cầu này đến từ tiêu thụ cao su thiên nhiên.
Duy trì tốc độ tăng trưởng từ 4 đến 6% mỗi năm nhờ vào sự phục hồi của ngành sản xuất ô tô và lốp xe.
Đặc biệt tại thị trường Trung Quốc.
Dự báo năm 2024 sẽ là năm khắc nghiệt với cây cao su.
Sẽ có nhiều biến động trong mùa khai thác cao điểm tại khu vực Đông Nam Á.
Hiện tình hình xuất khẩu trong nước đã ghi nhận tăng.
Giá xuất khẩu bình quân đạt 1.466 đô la Mỹ một tấn, tăng 5,3% so với cùng kỳ năm trước.
Theo dự báo, mùa khô năm nay, nhu cầu than của các nhà máy nhiệt điện sẽ tăng cao.
Ước khoảng 28 triệu tấn.
Cả nước hiện có 30 nhà máy nhiệt điện đang vận hành, đóng góp hơn 50% nguồn cung điện.
Chỉ riêng trong quý 1, tổng sản lượng than cung cấp cho sản xuất điện là hơn 13 triệu tấn.
Theo dự báo, mùa khô năm nay, nhu cầu than của các nhà máy nhiệt điện sẽ tăng cao.
Ước khoảng 28 triệu tấn.
Vì thế, để đảm bảo nguồn than cho sản xuất điện trong giai đoạn tới.
Nhiều giải pháp đang được các doanh nghiệp sản xuất than triển khai.
Dự báo nhiệt điện sẽ được huy động nhiều hơn nên ngành điện đã xác định mục tiêu.
Không để xảy ra sự cố chủ quan, sự cố lặp lại, không để xảy ra suy giảm công suất các tổ máy.
Và không để xảy ra thiếu nhiên liệu cho phát điện trong mọi tình huống.
Vietnam Airlines đã mở bán gần 300.000 vé máy bay giá ưu đãi trong mùa cao điểm hè năm nay.
Theo Vietnam Airlines, hành khách có thể mua vé máy bay nội địa với giá chỉ từ 1.098.000 đồng một chiều.
Cho hạng phổ thông.
Và 1.905.000 đồng một chiều cho hạng thương gia.
Giá này đã bao gồm thuế phí và mở bán trên các chuyến bay sáng sớm hoặc tối muộn.
Ngoài ra, hành khách có thể lựa chọn chuyến bay khởi hành vào các ngày trong tuần.
Và đặt chỗ từ sớm, tối thiểu 7 ngày trước ngày khởi hành để hưởng mức giá ưu đãi tốt nhất.
Chương trình áp dụng cho khách mua vé và khởi hành từ nay đến hết mùng 6 tháng 9.
Hiện các đường bay du lịch trọng điểm đều đã mở bán mức giá ưu đãi đặc biệt trên.
Như Hà Nội đi Cam Ranh, Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh đi Đà Nẵng, Huế, Quy Nhơn, Phú Quốc, Đà Lạt, Nha Trang.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình Nhịp sống kinh tế phát sóng hàng ngày.
Với những tin tức kinh tế thị trường đáng chú ý.